Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Hưng.
Trú tại khu 1 thị trấn Nông Trường Liên Sơn, huyện Văn Chấn để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó 16 h ngày 23 tháng 7, khi đang trong nhà giúp anh Giàng A Su, chú huyện Văn Chấn.
Thì anh Hoàng Đình Vui đến để lấy chiếc xô nhựa mà anh Du đã mượn trước đó.
Thế vậy Hưng không đồng ý vì sợ anh Xu sẽ nghĩ mình lấy trộm.
Khi anh Vui giơ nắm tay lên dọa, Hưng liền lấy con dao chém liên tiếp ba nhát vào vùng đầu.
khiến anh Vui gục tại chỗ và chết trên đường đi cấp cứu.
Sau khi gây án, Hưng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Khi đang lẩn trốn tại khu vực xã Nậm Mười, huyện Văn Chấn, Hưng đã bị tổ công tác công an huyện Văn Chấn bắt giữ.